Thưa quý vị và các bạn, hot girl bán dâm có lẽ là chủ đề hút khách nhất của báo chí.
Mỗi khi có đường dây bán dâm được phát hiện thì lại có một làn sóng truyền thông.
Từ công kích phê phán cho đến thương hại chia sẻ ngập tràn các mặt báo.
Vâng, theo luật định thì chúng ta không được công khai danh tính của người mua dâm cũng như bán dâm.
Tuy nhiên, thông tin về người bán dâm thì vẫn được truyền tải nhiều hơn so với người mua dâm.
Người thật, việc thật được đưa lên các mặt báo.
Như vậy đặt ra câu hỏi là sau những vụ việc như vậy.
Thông tin như thế thì ai là người được hưởng lợi?
Còn sau đó thì cuộc sống của những người này, của những cô gái bán dâm sẽ như thế nào?
Vượt qua nhiều chủ đề, vụ phát hiện người mẫu đi khách với giá cao nhất lên tới 25.000 đô la.
Ngay lập tức tràn ngập mạng xã hội và thậm chí một số tờ báo.
Lên Google gõ với từ khóa hot girl bán dâm.
Ngay lập tức bạn nhận được kết quả tìm kiếm là gần 10 triệu lượt xem trong hơn 30 giây.
Trước vấn đề này.
Đại diện Cục Phòng chống tệ nạn xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã trả lời trước công luận.
Qua báo chí và qua làm việc thì cái giá mà từ 5.000 đến 25.000 là rất cao, rất cao, rất cao và chúng tôi cũng bất ngờ.
Nó là khoảng 600 triệu là bất ngờ.
Và hiện nay thì chúng tôi đang chờ các cơ quan công an tiếp tục điều tra và kết luận.
Đưa người lên thì người thì che mặt, người thì không.
Nhưng theo chúng tôi thì có lẽ đây là một cái hiệu ứng về thông tin.
Điều đáng nói, khi các báo đồng loạt đưa tin, có báo đã giấu tên, nhưng có báo để cả tên.
Hình ảnh, thông tin của họ đã bị khai thác chi tiết, sau đó được chia sẻ nhanh chóng trên mạng xã hội.
Thực tế thì pháp luật hiện nay không cho phép công khai danh tính người bán lẫn người mua dâm.
Điều 21 Hiến pháp năm 2013 quy định.
Mọi người có quyền bất khả xâm phạm về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân và bí mật gia đình.
Có quyền bảo vệ danh dự, uy tín của mình.
Thông tin về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân, bí mật gia đình được pháp luật đảm bảo an toàn.
Tên và hình ảnh chúng ta có bộ luật dân sự quy định là cá nhân có quyền bất khả xâm phạm.
Quá nhiều người quan tâm thì nó tạo ra một cái nguồn lợi quá lớn cho cơ quan báo chí.
Vì nó nhạy cảm.
Nó tò mò, nó kích động cái sự mong tìm tòi tò mò của mọi người.
Cho nên cơ quan báo chí đã khai thác về yếu tố đấy để lấy được những nguồn lợi rất lớn về mặt thương mại, về mặt kinh tế.
Khiến cho nạn nhân lẽ ra họ cũng là một người thuần túy, họ chỉ là người vi phạm pháp luật về hành vi mua bán thôi.
Nhưng bữa nay thì họ lại trở thành nạn nhân của toàn xã hội.
Thực ra là trong luật thì và lâu nay chúng ta đã kiện rồi, đối với người bán dâm ngoài xử phạt hành chính.
Chúng ta khoan dung, chúng ta tạo điều kiện cho họ hòa nhập lại cộng đồng xã hội bằng các cái công tác tư vấn, rồi chữa bệnh, rồi giúp đỡ và sinh kế bền vững.
Một công dân khi vi phạm pháp luật thì đã có pháp luật xử lý.
Đối với người mua bán dâm cũng vậy.
Đó không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật mà còn là vi phạm thuần phong mỹ tục của Việt Nam, phá vỡ hạnh phúc của nhiều gia đình.
Họ sẽ bị xử lý theo pháp luật.
Điều đó không có nghĩa các cơ quan công luận có quyền nêu tên tuổi hay hình ảnh của họ trên các mặt báo.
Dù vi phạm pháp luật nhưng sau đó họ còn phải làm lại cuộc đời.